Còn tại tỉnh Đồng Nai, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vừa ban hành quyết định.
Tiếp tục cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với toàn bộ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Thêm 14 ngày từ 17 h ngày 29 tháng 7 để phòng chống dịch COVID-19.
Việc kéo dài thời gian phong tỏa xã Thạnh Phú nhằm giúp lực lượng chức năng điều tra truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng, đặc biệt ở các khu nhà trọ công nhân.
Qua đó phát hiện bóc sạch các ca f trong cộng đồng.
Theo Giám đốc Sở Y tế, từ một số ca bệnh chỉ điểm ban đầu đến nay ổ dịch tại công ty Changshin Việt Nam.
Đóng tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu đã ghi nhận hơn 300 ca dương tính với covid mười chín.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam có hơn 34 công nhân lao động.
Trong đó nhiều lao động đang cư trú tại các khu nhà trọ ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Điểm đáng lưu ý là trong một khu nhà trọ lại có công nhân lao động làm việc ở nhiều công ty khác nhau.
Dẫn đến việc lây nhiễm chéo vào các doanh nghiệp khác trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu.